Kỳ tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2018, theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, thí sinh tiếp tục được đăng ký nguyện vọng không giới hạn.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, thí sinh cần nghiên cứu kỹ thông tin các trường và không nên đăng ký quá nhiều nguyện vọng.
Quy chế tuyển sinh năm nay có nhiều điểm mới như điểm ưu tiên khu vực khi xét tuyển chỉ còn 0,25 điểm, giảm một nửa so với năm ngoái.
Bộ không quy định điểm sàn cho các ngành đào tạo, trừ ngành đào tạo sư phạm.
Điểm xét tuyển năm nay được làm tròn đến hai chữ số thập phân thay vì làm tròn đến 0,25 điểm như trước đây.
Các trường phải công khai thông tin tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp có việc làm sau một năm tốt nghiệp của 2 năm trước.
Những thay đổi này nhằm giúp các trường tự chủ trong tuyển sinh, giảm bớt những bất cập về điểm ưu tiên khi xét tuyển và thêm các kênh thông tin để thí sinh chọn ngành, chọn trường.
Dù vậy, các chuyên gia khuyến cáo thí sinh phải cân nhắc thật kỹ các thông tin về ngành nghề, cơ hội việc làm.
Bởi thí sinh phải có năng lực thực sự mới có thể theo học được các chương trình bậc đại học.
Tránh tình trạng bỏ ngang trong quá trình học dẫn đến lãng phí cho gia đình, nhà trường và xã hội.
Tiếp theo chương trình, hoàn thành đổi thẻ bảo hiểm y tế mới trước ngày 30 tháng 6 năm 2018.
Huyện Simacai, tỉnh Lào Cai thiệt hại trên 2 tỷ đồng do mưa bão.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, cả nước có gần 55 triệu người đã được đổi thẻ bảo hiểm y tế tập trung vào các nhóm đối tượng hết hạn sử dụng thẻ trước ngày 31 tháng 12 năm 2017.
Hiện còn khoảng gần 15 triệu người sẽ hoàn thành việc đổi thẻ bảo hiểm y tế mới trước ngày 30 tháng 6 năm 2018.
Điểm mới trên thẻ bảo hiểm y tế không ghi giá trị sử dụng đến ngày mà chỉ từ ngày.
Để biết giá trị sử dụng, người tham gia có thể chủ động tra cứu trên cổng thông tin Bảo hiểm xã hội Việt Nam theo mã số bảo hiểm y tế ghi trên thẻ.
Danh sách tại đơn vị quản lý đối tượng.
Trong trường hợp nếu chưa nhận được thẻ mới nhưng có nhu cầu khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Người tham gia cần chủ động đến cơ quan bảo hiểm xã hội kê khai và lấy thẻ mới.
Nếu thẻ cũ còn giá trị sử dụng thì vẫn tiếp tục được khám chữa bệnh bảo hiểm y tế bình thường.
Những trường hợp xác định thời điểm 5 năm liên tục ghi trên thẻ bảo hiểm y tế còn chưa chính xác.
Là do quá trình tham gia cấp theo mã thẻ bảo hiểm y tế khác nhau, chưa đồng bộ với mã số bảo hiểm xã hội trên thẻ bảo hiểm y tế mới.
Vì vậy, đơn vị và người tham gia cần hỗ trợ cơ quan bảo hiểm xã hội kiểm tra khi nhận thẻ.
Nếu chưa đúng thì thông tin lại cho cơ quan bảo hiểm xã hội để ra soát danh sách và đổi lại thẻ cho đối tượng.
Ngày 1 tháng 5 năm 2018 tới đây, Nghị định 32 năm 2018 sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định 91 năm 2015 của Chính phủ.
Về đầu tư vốn nhà nước vào doanh nghiệp và quản lý sử dụng vốn tài sản tại doanh nghiệp chính thức có hiệu lực.
Nghị định 32 nêu rõ, doanh nghiệp nhà nước không được sử dụng tài sản, tiền vốn, quyền sử dụng đất thuê.
Để góp vốn hoặc đầu tư vào lĩnh vực bất động sản.
Trừ doanh nghiệp nhà nước có ngành nghề kinh doanh chính là các loại bất động sản theo quy định của luật kinh doanh bất động sản.
Không được góp vốn, mua cổ phần tại ngân hàng, công ty bảo hiểm, công ty chứng khoán, quỹ đầu tư mạo hiểm.
Quỹ đầu tư chứng khoán hoặc công ty đầu tư chứng khoán, trừ những trường hợp đặc biệt theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Điểm mới được bổ sung trong nghị định là doanh nghiệp nhà nước được quyền cho thuê, thế chấp, cầm cố tài sản của doanh nghiệp.
Đảm bảo nguyên tắc có hiệu quả, bảo toàn và phát triển vốn theo quy định của pháp luật.
Chuyển nhượng vốn phải gắn với tái cơ cấu doanh nghiệp.
Ngoài ra, từ trường hợp một số đơn vị không đảm bảo việc nộp cổ tức của phần vốn nhà nước.
Nghị định 32 đã bổ sung quy định về trách nhiệm của người đại diện vốn nhà nước trong việc thu cổ tức, lợi nhuận được chia vào ngân sách nhà nước.
Xe khách trên các tuyến không có điểm đầu điểm cuối tại các bến xe khách của Hà Nội sẽ phải thay đổi lộ trình.
Khi đi qua địa phận thành phố Hà Nội.
Đây là nội dung đề xuất thời gian vừa qua của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã nhận được sự đồng ý về mặt chủ trương của Bộ Giao thông Vận tải.
Cụ thể, theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, các xe từ bến xe thuộc các tỉnh phía Nam Hà Nội đến bến xe các tỉnh Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Hà Giang, Lai Châu, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn.
Sẽ đi theo hướng cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, đường vành đai 3 trên cao.
Ra đường Võ Văn Kiệt, Bắc Thăng Long hoặc cầu Thanh Trì, quốc lộ 1, quốc lộ 3.
Các tuyến đi từ các tỉnh phía Đông, Đông Nam đi các tỉnh phía Bắc, Tây Bắc đi theo hành trình quốc lộ 5 cũ hoặc cao tốc Hà Nội Hải Phòng hướng lên quốc lộ 2.
Hoặc đường cao tốc Nội Bài Lào Cai qua cầu Đông Trù ra quốc lộ 2 hoặc đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, hoặc các tuyến này có thể đi theo hướng quốc lộ 5, quốc lộ 1, quốc lộ 3 đến các tỉnh Thái Nguyên, Cao Bằng, Bắc Kạn và ngược lại.
Các tuyến xe từ bến xe Sơn Tây đi các tỉnh Thái Bình, Ninh Bình, Hà Nam, Nam Định, Thành phố Hồ Chí Minh được đề nghị điều chỉnh hành trình theo hướng đường quốc lộ 21 Xuân Mai, đường Hồ Chí Minh đi các tỉnh phía Nam.
Theo Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, tại tỉnh Bình Phước, vụ thu hoạch hạt điều đã bắt đầu ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Mặc dù vụ thu hoạch đến muộn hơn so với mọi năm, nhưng người trồng điều đang kỳ vọng năng suất sẽ cao hơn nhờ thời tiết thuận lợi và giá hạt điều cũng ở mức cao để bù đắp cho hai vụ trước mất mùa.
Hiện giá hạt điều khô mua xô giao động ở mức 40 đến 45 đồng một kg.
Giá hạt điều nhân cỡ vừa tại Bình Phước.
Hiện ở mức 280.000 đồng một kg.
Giá hạt điều cỡ trung tăng lên mức 260 đồng một kg.
Dự báo thời gian tới, giá hạt điều sẽ biến động theo xu hướng tăng do nguồn cung hạn chế vào thời điểm giáp hạt, trong khi nhu cầu thu mua nguyên liệu xuất khẩu lớn.
Theo số liệu thống kê từ Tổng cục Hải quan, tháng 2 năm 2018, lượng hạt điều xuất khẩu đạt 15,3 nghìn tấn, trị giá 157,2 triệu đô la Mỹ.
Tính chung 2 tháng đầu năm, xuất khẩu hạt điều đạt 46,1 nghìn tấn, trị giá 473,4 triệu đô la Mỹ.
Tăng 47,7% về lượng và tăng 66,2% về trị giá so với cùng kỳ năm ngoái.
Vừa qua, do ảnh hưởng của cơn dông mạnh, tại huyện Simacai, tỉnh Lào Cai đã xuất hiện mưa đá kèm gió lốc, làm thiệt hại nhiều tài sản của người dân, ước tính thiệt hại trên 2 tỷ đồng.
Qua thống kê sơ bộ của Ban tìm kiếm cứu nạn và phòng chống thiên tai huyện Simacai, cơn dông có mưa đá kèm gió lốc giật mạnh đã gây tốc mái 178 ngôi nhà của người dân.
Trong đó 25 nhà bị tốc mái hoàn toàn, tập trung nhiều nhất là ở các xã Nàn Sán, Sán Trải, Bản Mế, Simacai và Cán Hồ.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo huyện Simacai đã có mặt chỉ đạo các lực lượng chức năng cùng với người dân giúp đỡ những hộ gia đình bị thiệt hại nặng di chuyển chỗ ở tạm thời, vận chuyển lương thực, đồ đạc và tài sản lớn của người dân đến nơi an toàn. Ước tính thiệt hại do cơn dông gây ra trên 2 tỷ đồng.
Hiện các đơn vị chức năng đang tiếp tục thống kê để có phương án hỗ trợ cho người dân.
Huyện Simacai, tỉnh Lào Cai với địa hình chủ yếu là đồi núi hiểm trở, là một trong những địa phương khó khăn nhất của tỉnh Lào Cai.
Nhưng nhờ vào việc đưa các loại cây dược liệu có giá trị kinh tế cao vào trồng đã mang lại những kết quả tích cực, mở ra hướng đi thoát nghèo bền vững cho người dân nơi đây.
Là một trong những người đầu tiên đưa cây bạch chuột vào trồng thử nghiệm trên diện tích hơn 1.000 m2 đất của gia đình.
Sau một tháng, anh Tráng Xeo Xà, thôn Lao Cải, xã Quan.
Thần Sán cho biết, cây sinh trưởng và phát triển khá tốt, phù hợp với khí hậu và thổ nhưỡng của địa phương.
Với giá bán khoảng 100.000 một cân củ tươi, vườn bạch chuột này sẽ mang về thu nhập gần 10 triệu đồng cho gia đình anh.
Đây là một số tiền lớn có giá trị gấp nhiều lần so với trước đây gia đình anh trồng các cây nông nghiệp truyền thống. Trước đây thì cái mảnh đất này là gia đình tôi trồng ngô, tuy vậy thì cái hiệu quả không.
Cao. Trong năm nay thì được cái sự hỗ trợ của cán bộ kỹ thuật phòng nông nghiệp huyện Simacai, cán bộ địa, các cán bộ khuyến nông xã và sự hỗ trợ tài trợ của Ủy ban nhân dân xã.
Thì tôi đã đưa cây bạch chuột này về đây trồng thử nghiệm.
Sau thời gian trồng thì hiện tại là cây đang phát triển tốt, đang hứa hẹn là một mùa bội thu và sẽ có cái giá trị kinh tế sẽ cao hơn gấp 3-4 lần cây ngô.
Cùng với cây bạch truật, hiện nay huyện Simacai cũng đưa vào trồng.
Nhân rộng nhiều loại cây dược liệu khác có giá trị kinh tế cao như sa nhân tím, tam thất, bán chi liên, phòng phong, đan sâm.
Đây đều là những loại cây được đánh giá là phù hợp với khí hậu địa phương, dễ dàng chăm sóc.
Tuy nhiên đa số đều là các loại cây mới nên người dân còn e rè.
Do đó, để người dân thực sự tin tưởng, huyện Simacai đã chủ động giao cho các địa phương thực hiện trồng mẫu để người dân thấy được hiệu quả, từ đó sẽ nhân rộng lên.
Với thói quen chủ yếu là trồng ngô và trồng lúa từ nhiều đời, cho nên là để đưa được một cái cây mới vào cho bà con trồng là một điều rất là khó khăn.
Chính quyền địa phương xã cũng đã phải vận động rất là tích cực và cũng thật sự là trong cái bước đi đầu tiên này thì là cũng phải lựa chọn những cái hộ mà thật sự là tích cực.
Những hộ mà gương mẫu có ý chí vươn lên để thực hiện.
Theo kết quả ban đầu thì cũng tương đối là khả quan và các hộ cũng rất là phấn khởi.
Rằng là với cái 7 hộ ban đầu là những cái hạt nhân để có thể xã trong những năm tới có thể phát triển thêm nữa.
Chúng tôi sẽ tham mưu huyện dùng một số cái nguồn vốn, ví dụ như là chương trình 30A và 135 và một số cái nguồn vốn về nghị quyết 2 của tỉnh ủy dành riêng cho Simacai.
Thì sẽ dùng cái nguồn vốn này để hỗ trợ về giống và phân bón để thúc đẩy nhân dân chúng ta phát triển về một số cây dược liệu trên địa bàn của huyện.
Có thể thấy việc đưa cây dược liệu trở thành một trong các cây trồng chủ lực trong phát triển kinh tế ở Simacai.
Đặc biệt là việc quan tâm xây dựng thương hiệu sản phẩm, tìm đầu ra cho sản phẩm sẽ là hướng thoát nghèo bền vững cho người nông dân ở nơi vùng cao còn nhiều khó khăn này.
Đến với hồ Ba Bể, du khách không chỉ được đắm chìm trong không gian rộng lớn của hồ nước, núi đá vôi và những hang động kỳ bí.
Đến đây, du khách còn được chiêm ngưỡng, được hòa mình trong những giá trị văn hóa mang đậm bản sắc.
Dân tộc của cư dân sinh sống ven hồ Ba Bể. Đó chính là một trong những yếu tố góp phần thúc đẩy phát triển du lịch ở nơi đây.
Những ai đã từng đặt chân đến hồ Ba Bể chắc hẳn sẽ ấn tượng với vẻ đẹp hoang sơ của thiên nhiên nơi đây.
Quanh khu vực hồ là nơi tập trung của nhiều đồng bào dân tộc thiểu số cùng sinh sống.
Tuy nhiên, dân tộc Tày là cư dân chiếm đa số trong khu vực này.
Nếu như trước đây người dân vùng ven của hồ Ba Bể sinh sống chủ yếu bằng nghề lúa nước.
Và đánh bắt thủy sản, thì nay người dân đã dần chuyển sang làm du lịch bằng những bản sắc văn hóa cộng đồng.
Đến hồ Ba Bể hôm nay vẫn là những nếp nhà sàn, mái ngói âm dương mang đậm phong cách của người Tày.
Ở đó du khách sẽ được hòa mình trong những giá trị văn hóa truyền thống đặc sắc.
Như nghe hát then, đàn tính, được ăn những món ăn truyền thống mang đậm văn hóa của người dân tộc Tày.
Họ đến nhà của sàn của tôi ấy, thì họ thứ nhất là trải nghiệm.
Những bữa cơm chung cùng gia đình, nhất là khi vào nhà, vào đến bữa ăn một cái là.
Chủ nhà rót rượu chúc sức khỏe họ, chạm chén họ rất tuyệt vời.
Đến với Ba Bể hiện nay đã có không ít các hộ gia đình đã biết kinh doanh dịch vụ du lịch.
Trong đó du lịch cộng đồng homestay được phát triển mạnh.
Tập trung chủ yếu ở những thôn bản trong vùng ven của hồ Ba Bể như Bó Lù, Cốc Tộc và Pác Ngòi.
Dù đã tiếp cận hòa mình với văn hóa của nhiều nơi.
Thế nhưng người dân ở đây vẫn lưu giữ được những phong tục tập quán.
Mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc Tày.
Mỗi một khi mà mình đưa những cái đoàn khách nước ngoài đến cái bản Bắc Ngòi này.
Thì khách rất là thích.
Thứ nhất là thích những cái nếp sống văn hóa của người dân tộc Tày.
Người ta rất là mộc mạc, rất chân thật.
Về những cái món ăn ở đây thì toàn là món ăn sạch.
Ví dụ con gà là người ta tự nuôi hay rau tự trồng không có thuốc sâu.
Đấy, thì khách rất là thích đến đây.
Du khách đến các nhà nghỉ thì cũng muốn là.
Họ muốn trải nghiệm là được ngồi ăn, được ngồi sinh hoạt cùng gia đình.
Và được cùng gia đình đi ra đồng ruộng.
Đấy là cái thích nhất là du khách muốn được trải nghiệm.
Mấy năm gần đây thì về cái phát triển du lịch thì đã được dần được nâng lên.
Và đời sống của bà con cũng đã được cải thiện.
Được ví như viên ngọc xanh chưa được mài rũa.
Hồ Ba Bể có tiềm năng rất lớn để phát triển du lịch.

Việc phát triển du lịch gắn với giữ gìn bản sắc dân tộc là một nét đẹp cần được phát huy.
Càng ý nghĩa hơn khi những nét đẹp đó đã giúp những cư dân nơi đây.
Có cuộc sống ngày càng no ấm hơn nhờ biết phát huy nó gắn với phát triển du lịch ngay tại cộng đồng.
Chương trình tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự.
Lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng người Mông.
Đang trên đường vận chuyển ma túy đá và ma túy tổng hợp đi tiêu thụ.
Qua quá trình điều tra vào khoảng 11 giờ ngày 17 tháng 3.
Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An đã bắt giữ hai đối tượng là Sồng Xê Hờ sinh năm 1957.
Và Sồng Bá Tông sinh năm 1988, cùng trú tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong.
Khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 3 kg ma túy đá và 2 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy nói trên của một người lạ mặt có quốc tịch Lào.
Khi trên đường đưa xuống thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong để bán thì bị bắt.
Với chiến công xuất sắc, lãnh đạo huyện Quế Phong đã chúc mừng biểu dương.
Và thưởng nóng 20 triệu đồng cho ban chuyên án.
Hiện vụ án đang được cơ quan điều tra công an huyện Quế Phong tiếp tục làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Kiên Giang cho biết đơn vị vừa bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với Nguyễn Trường Giang, 32 tuổi.
Ngụ xã Đông Thạnh, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Giang khai nhận vụ trộm gần nhất trước khi bị bắt là vào sáng ngày 18 tháng 12 năm 2017.
Giang đột nhập vào nhà một hộ dân lấy đi ba điện thoại di động trị giá trên 10 triệu đồng.
Một sợi dây chuyền vàng 18K, trọng lượng 3 chỉ và 5,5 triệu đồng.
Thủ đoạn của y là chạy xe máy vào các tuyến đường nông thôn tìm nhà người dân đi làm đồng.
Không người trông coi để lấy trộm tài sản.
Với thủ đoạn này, trước đó Giang đã thực hiện chót lọt 7 vụ trộm cắp tài sản của người dân.
Lấy đi nhiều tiền vàng và một số tài sản có giá trị.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Putin dẫn đầu cuộc bầu cử Tổng thống Nga.
Khả năng Mỹ rút khỏi thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Rạng sáng nay theo giờ Hà Nội.
Liên bang Nga đã hoàn tất cuộc bầu cử tổng thống.
Sau khi gần 97.000 điểm bỏ phiếu trên cả nước đóng cửa.
Do trải dài trên 11 múi giờ nên việc bỏ phiếu của cử tri Nga kết thúc vào nhiều thời điểm khác nhau.
Kết quả kiểm phiếu sơ bộ cho thấy đương kim Tổng thống Vladimir Putin dẫn đầu, vượt xa ứng cử viên đứng thứ hai.
Theo kết quả sơ bộ do Ủy ban bầu cử Trung ương Nga công bố, tính tới rạng sáng nay.
Sau khi hơn 80% số phiếu đã được kiểm, đương kim Tổng thống Vladimir Putin đang dẫn đầu với trên 76% số phiếu ủng hộ.
Đứng thứ hai là ứng cử viên Pavel Grudinin của Đảng Cộng sản Liên bang Nga với trên 12% số phiếu ủng hộ.
Ứng cử viên Vladimir Zhirinovsky của Đảng Dân Chủ Tự do Nga đứng thứ ba với gần 6% số phiếu ủng hộ.
Năm ứng cử viên còn lại chỉ giành được từ 0,64% cho tới 1,53% số phiếu ủng hộ.
Kết quả sơ bộ tại Crimea và Sevastopol cho thấy ông Putin đã giành được trên 90% số phiếu ủng hộ tại các khu vực này.
Sau khi kết quả sơ bộ được công bố, Tổng thống Putin đã có phát biểu tại trụ sở vận động tranh cử ở Moscow.
Ông bày tỏ sự cảm ơn đối với những người ủng hộ và đề cập tới những nhiệm vụ sắp tới.
Kết quả này cho tôi thấy một sự ghi nhận cho kết quả đã làm được những năm qua trong điều kiện vô cùng khó khăn.
Tôi cũng thấy được niềm tin và hy vọng vào người dân của chúng ta sẽ cùng nhau làm việc một cách tích cực, trách nhiệm và hiệu quả hơn. Считать, добиться такого результата. И нам очень важно, чтобы, когда мы будем это делать, чтобы различные
Nhà lãnh đạo Nga nhấn mạnh còn rất nhiều nhiệm vụ phức tạp và khó khăn trước mắt.
Nhưng cũng bày tỏ tin tưởng nước Nga có thể tạo ra bước đột phá trong tương lai.
Ông Putin kêu gọi các lực lượng chính trị hành động dựa trên lợi ích của nước Nga.
Ngoài ra, Tổng thống Putin cũng đề cập tới khả năng thay đổi các vị trí trong chính phủ Nga sau khi ông chính thức nhậm chức.
Liên quan tới vụ đầu độc cựu điệp viên hai mang người Nga Sergei Skripal và con gái.
Mới đây, Ngoại trưởng Anh Boris Johnson đã xác nhận các chuyên gia thuộc tổ chức cấm vũ khí hóa học OPCW sẽ đến Anh.
Để bắt đầu xét nghiệm các mẫu chất độc thần kinh dùng trong vụ việc trên.
Ngoại trưởng Johnson cho biết nhóm chuyên gia quốc tế đến từ La Hay, Hà Lan sẽ gặp những đồng nghiệp tại phòng thí nghiệm công nghệ và khoa học quốc phòng của Anh.
và cảnh sát địa phương để nghiên cứu quá trình thu thập mẫu vật.
Những mẫu vật thu thập được sau đó sẽ được gửi đến những phòng thí nghiệm quốc tế có uy tín do OPCW lựa chọn để kiểm tra và cho kết quả trong vòng sớm nhất là 2 tuần.
Bên cạnh đó, ông Johnson cũng tuyên bố sẽ tới Bruxelles trong tuần tới để tham dự cuộc gặp với ngoại trưởng các nước thành viên EU.
Và thông báo tình hình liên quan đến vụ đầu độc nói trên.
Dự kiến sau đó ông Johnson sẽ có cuộc gặp với Tổng thư ký NATO để kêu gọi sự đoàn kết của các đồng minh thân cận trong vụ việc này.
Ngày 18 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Mỹ Bob Corker nhận định Tổng thống Donald Trump sẽ rút khỏi thỏa thuận hạt nhân giữa Iran và các cường quốc vào tháng 5 tới.
Theo truyền thông Mỹ, Thượng nghị sĩ Corker nêu rõ thỏa thuận hạt nhân Iran sẽ là một vấn đề được nêu ra vào tháng 5.
Và hiện tại thì không có vẻ gì là thỏa thuận sẽ được gia hạn.
Khi được hỏi liệu ông có tin rằng Tổng thống Trump sẽ rút khỏi thỏa thuận vào ngày 12 tháng 5 hay không, ông Corker trả lời: "Tôi tin là như vậy."
Phát biểu của ông Corker được đưa ra trong bối cảnh trước đó một ngày, thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia tối cao Iran, ông Ali Shamkhani.
Tuyên bố Iran sẽ không chấp nhận bất kỳ thay đổi nào đối với thỏa thuận hạt nhân mà nước này đã ký với các cường quốc thế giới.
Ông Shamkhani khẳng định rằng chương trình tên lửa đạn đạo của Iran vốn mang bản chất phòng thủ sẽ tiếp tục được triển khai một cách kiên định.
Lực lượng của người quốc tại thành phố Afrin, miền Bắc Syri tuyên bố các tay súng của họ sẽ chuyển sang chiến thuật đánh du kích.
Sau khi các lực lượng tại Syria do Thổ Nhĩ Kỳ hậu thuẫn giành được quyền kiểm soát hoàn toàn khu vực trung tâm thành phố Afrin.
Ông Otman Sheikh Issa, đồng chủ tịch hội đồng điều hành thành phố Afrin.
Đã đưa ra thông báo trên truyền hình địa phương rằng các lực lượng người quốc sẽ tấn công các vị trí của quân đội Thổ Nhĩ Kỳ.
Và các tay súng đánh thuê cho Thổ Nhĩ Kỳ mỗi khi có cơ hội.
Trước đó, cùng ngày, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan tuyên bố quân nổi dậy tại Syria do Thổ Nhĩ Kỳ hậu thuẫn.
Đã giành được quyền kiểm soát hoàn toàn khu vực trung tâm thành phố Afrin, thành phố có người Quốc chiếm đa số ở miền Bắc Syri.
Trong 2 tháng kể từ khi quân đội Thổ Nhĩ Kỳ cùng các tay súng đồng minh ở Syria tấn công Afrin, hơn.
500 tay súng người quốc đã thiệt mạng, chủ yếu trong các cuộc không kích và pháo kích. Cơ quan An toàn Giao thông đường cao tốc quốc gia Mỹ đã mở cuộc điều tra về một loạt vụ tai nạn gây chết người.
Mà khi va chạm giao thông, túi khí của các ô tô không hoạt động của các hãng xe Hyundai và Kia.
Cơ quan chức năng Mỹ cho biết đã nhận được báo cáo về 6 vụ tai nạn nghiêm trọng liên quan tới các dòng xe của Hyundai và Kia.
Trong đó các túi khí không bung ra khi xảy ra va chạm.
Các vụ tai nạn này đã khiến 6 người thiệt mạng và 4 người bị thương.
Theo đánh giá, thiết bị kiểm soát túi khí bị lỗi có thể là nguyên nhân khiến các túi khí không hoạt động.
Hồi cuối tháng 2 vừa qua, Hyundai đã công bố báo cáo về vấn đề lỗi túi khí khiến hãng này phải thu hồi 155.000 xe dòng Sonata sản xuất từ tháng 12 năm 2009 đến tháng 9 năm 2010.
Tại nhà máy ở bang Alabama, miền nam nước Mỹ.
Hãng sản xuất ô tô của Hàn Quốc cho biết vẫn chưa tìm ra biện pháp khắc phục lỗi kỹ thuật này.
Hyundai hiện là hãng ô tô lớn thứ năm thế giới.
Còn Kia là một thương hiệu thuộc sở hữu của tập đoàn này. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.